Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI chi nhánh Đà Nẵng phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch hoạt động của Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Quảng Nam năm 2019 và tọa đàm Cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung, cơ hội, thách thức đối với nền kinh tế Việt Nam và doanh nghiệp địa phương.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã được nghe hai diễn giả là Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đình Thiên, nguyên Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam và Tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa trình bày các vấn đề về diễn biến của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung, cơ hội thách thức với nền kinh tế Việt Nam và doanh nghiệp địa phương và tác động của nó đến nền kinh tế thế giới và Việt Nam.
Theo ban tổ chức, thông qua buổi tọa đàm nhằm hỗ trợ doanh nghiệp tỉnh Quảng Nam trong việc phát triển trước các thách thức của nền kinh tế.
Trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế và trước cuộc chiến thương mại Mỹ Trung. Dịp này, Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Quảng Nam đã triển khai kế hoạch hoạt động năm 2019, đồng thời tổ chức ký kết hợp tác giữa Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Quảng Nam và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân.